Quan điểm chính trị giữa năm ủy viên thường trực của Hội đồng Bảo an ngày càng gia tăng, gây trở ngại cho rất nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam. Consistent with past practice.
Do đó, Việt Nam sẽ phải hợp tác hiệu quả với 9 ủy viên không thường trực khác nếu muốn có được đồng thuận trong giải quyết các vấn đề quốc tế.
Trong bối cảnh hiện nay, sự cạnh tranh với các nước lớn là rất cao.
Thách thức đặt ra chúng ta sẽ là làm sao mà giữ được cái lập trường, giữ được cái đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ.
Để có thể giải quyết những vấn đề tại hội đồng bảo an, không bị lôi kéo, không bị ngả về bên này, nghiêng về bên kia.
Việc làm chủ tịch ngay trong tháng 1 năm 2020 khi chỉ có 6 tháng để chuẩn bị là một thách thức không nhỏ.
Ý thức được trách nhiệm to lớn, các bộ ban ngành Việt Nam đã triển khai nhiều công việc.
Trong đó rà soát và xây dựng hồ sơ về từng vấn đề trong chương trình nghị sự.
Xây dựng cơ chế phối hợp, tham vấn liên ngành trong việc xử lý công việc của Việt Nam trong Hội đồng Bảo an.
Các nước sẽ làm Hội đồng Bảo an trong những tháng cuối của nhiệm kỳ hay là những giữa thì có thời gian chuẩn bị.
Nhưng đây điều là rất đặc biệt là vừa mới vào Hội đồng Bảo an người ta sẽ phải làm chủ tịch ngay.
Điều này cũng là một cái đem lại những cái đòi hỏi rất là cao đối với công việc và đòi hỏi chúng ta phải chuẩn bị rất sớm.
Và khi mà làm chủ tịch Hội đồng Bảo an trong tháng chủ tịch.
Thì chúng ta cũng sẽ phải thường thông thường thì sẽ cố gắng đưa ra một số cái chủ đề lớn để thúc đẩy Hội đồng Bảo an cùng thảo luận.
Và nếu tốt, nếu kết quả tốt thì sẽ ra một cái văn kiện nào đó ghi nhận cái kết quả đạt được.
Kiên định chính sách đối ngoại hòa bình, độc lập tự chủ, làm bạn với tất cả các nước.
Là cẩm nang giúp ta xử lý thành công quan hệ với các nước lớn, tranh thủ sự ủng hộ rộng rãi của bạn bè quốc tế.
Với kinh nghiệm đã đúc kết được, với tinh thần hợp tác tích cực và chân thành.
Cũng như sự ủng hộ của các nước thành viên Liên Hợp Quốc.
Chúng ta tự tin sẽ đảm đương và hoàn thành tốt trọng trách tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021, tiếp tục đóng góp lớn hơn vào hòa bình, phát triển và thịnh vượng trên thế giới.
Thưa quý vị, có thể nói những nhiệm vụ mà Việt Nam ưu tiên thực hiện trong nhiệm kỳ 2 năm sắp tới.
Cũng là những vấn đề nóng mà Hội đồng Bảo an đang chú trọng giải quyết trong những năm qua.
Do đó, việc hiện thực hóa những mục tiêu đó sẽ đặt ra những thách thức không nhỏ.
Đối với Việt Nam khi ngồi trên ghế nóng.
Nhân sự kiện này, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã có những chia sẻ với truyền hình nhân dân. Mời quý vị cùng theo dõi.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Phó Thủ tướng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin Phó Thủ tướng cho biết những thông điệp chính và ưu tiên của chúng ta khi tham gia Hội đồng Bảo an.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thì có cái vai trò hết sức là quan trọng trong những vấn đề toàn cầu.
Đặc biệt là vấn đề về hòa bình, an ninh.
Do đó, cái việc đóng góp của chúng ta vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trên cái cơ sở là những chương trình nghị sự của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và chúng ta thì ưu tiên của chúng ta đó là làm sao tăng cường hơn nữa cái vai trò của chủ nghĩa đa phương.
Chúng ta mong muốn là thúc đẩy chủ nghĩa đa phương, tôn trọng luật pháp quốc tế.
Do đó giải quyết những vấn đề toàn cầu, những vấn đề hòa bình an ninh.
Phải tôn trọng luật pháp quốc tế.
Đó là cái mục đích cao nhất.
Mà chúng ta mong muốn đóng góp vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sẽ có giải quyết rất nhiều vấn đề.
Với cái vai trò kinh nghiệm của chúng ta thì chúng ta mong muốn đóng góp vào giải quyết những vấn đề.
Như là giải quyết sau xung đột, vấn đề phụ nữ, trẻ em trong xung đột.
Hay là vấn đề giải quyết những vấn đề xử lý bom mìn sau xung đột.
Đó là những vấn đề mà cái kinh nghiệm của chúng ta cũng là qua cái quá trình.
Của chúng ta tham gia, chúng ta thấy rằng đây là những vấn đề hết sức là quan trọng.
Đó là những cái ưu tiên của chúng ta.
Nội dung của chỉ thị 25 của Ban Bí thư về đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương.
Đến năm 2030 được quán triệt như thế nào trong kế hoạch tham gia Hội đồng Bảo an của Việt Nam trong 2 năm tới?
Việc mà chúng ta quyết định tham gia ứng cử làm thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đó cũng là thực hiện cái chủ trương của Đảng, Nhà nước, đó là chủ trương của Đại hội Đảng lần thứ 12.
Là Việt Nam tích cực chủ động tham gia hội nhập quốc tế.
Và với chỉ thị của Ban Bí thư, chỉ thị 25 của Ban Bí thư là nâng tầm đối ngoại đa phương.
Trong đó nâng cao cái vai trò Việt Nam trong các vấn đề quốc tế và toàn cầu.
Và thể hiện cụ thể là có những vấn đề chúng ta đi trước, dẫn dắt cũng như đóng vai trò trung gian hòa giải.
Thì đây là việc tham gia vào Hội đồng Bảo an, nó cũng là thể hiện cái tinh thần của chỉ thị của Ban Bí thư.
Số 25 là chúng ta có tham gia vào những vấn đề và có thể giải quyết cũng như là sẵn sàng.
Dẫn dắt và làm trung gian hòa giải những vấn đề quốc tế và khu vực quan trọng.